Tổng công ty Hàng không Việt Nam Vietnam Airlines vừa công bố kết quả sản xuất kinh doanh trong năm 2015.
Trong đó, hãng hàng không quốc gia này đã đạt mức lợi nhuận kỷ lục gần 2.500 tỷ đồng.
Cụ thể, tổng doanh thu hợp nhất của Vietnam Airlines và các công ty thành viên ước đạt trên 76.000 tỷ đồng.
Tăng hơn 10% và lợi nhuận hợp nhất trước thuế ước đạt gần 2.500 tỷ đồng, vượt 7% kế hoạch năm.
Trong đó, Vietnam Airlines ước đạt gần 59.100 tỷ đồng tổng doanh thu và gần 1.600 tỷ đồng lợi nhuận trước thuế.
Nộp ngân sách nhà nước gần 4.900 tỷ đồng.
Năm 2016, Vietnam Airlines thực hiện hơn 133 chuyến bay an toàn, vận chuyển 20,6 triệu lượt khách.
Tăng 18,7% so với cùng kỳ và 264 tấn hàng hóa, vượt gần 10% kế hoạch năm.